Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa triệt phá đường dây mua bán bộ phận cơ thể người gồm gan, thận.
Đồng thời đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng trong đường dây này là Trương Thị Khuyến ở Bắc Giang.
Và Trần Văn Hiệp ở Hà Nội để điều tra về hành vi mua bán chiếm đoạt mô hoặc bộ phận cơ thể người.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, Trần Văn Hiệp thường tìm kiếm những người môi giới để mua bán bộ phận cơ thể người.
Đặc biệt là bán gan, giúp đỡ Hiệp là Trương Thị Khuyến và một số đối tượng khác.
Người mua gan phải trả cho Hiệp khoảng 1,2 tỷ đồng, trong khi đó người bán gan chỉ được trả 450 triệu đồng.
Để tìm mối, Hiệp thường xuyên la cả quanh các bệnh viện lớn ở Hà Nội và các hội nhóm trên mạng xã hội.
Để đăng thông tin liên quan đến việc mua bán mô tạng.
Vụ án đã được chuyển hồ sơ đến Công an tp Hà Nội để điều tra mở rộng.
Cho rằng bị nhìn đều, Isa Kim Siêu, trú tại huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ra tay đánh người gây thương tích. Đối tượng đã bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân trong vụ án này là Ikaluk Ria, trú tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo điều tra ban đầu, trong tiệc rượu, Izakim cho rằng Ikaluk nhìn đều mình.
Nên cả hai xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Izakim nhìn thấy con dao dựa gần đó nên đã lấy để chém liên tiếp ba nhát vào đầu và tay của Ikaluk.
Khiến nạn nhân bị thương tật mười sáu.
Đang vận chuyển trái phép.
Chất ma túy Nguyễn Lê Quốc Toàn, trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã bị tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp với công an phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết phát hiện bắt giữ.
Vào chiều ngày 21 tháng 4, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Lê Quốc Toàn.
Khi đối tượng này vừa đến một nhà xe trên địa bàn phường Phú Thủy để nhận hàng.
Kiểm tra nhanh, tổ công tác phát hiện trong gói hàng có chứa 500 gram ma túy.
Toàn khai nhận được người quen nhờ đến nhận hộ và trả tiền công 400.000 đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toàn, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm 525 gram ma túy.
Gói ma túy nước nho và hai viên thuốc lắc. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Đồn biên phòng Cửa Đại vừa tiếp nhận một người nước ngoài quốc tịch Myanmar.
Trôi giạt trên biển được ngư dân cứu và đưa vào bờ.
Theo trình báo của ông Trần Minh Nghĩa, thuyền trưởng tàu BT.
99234 ts, tàu đang hoạt động trên vùng biển đã phát hiện và cứu được một người nước ngoài.
Bị trôi giạt trên biển. Ngay sau đó, ông Nghĩa đã đưa người này vào bờ.
Trình báo với trạm kiểm soát biên phòng Bình Thắng, đồn biên phòng Cửa Đại.
Sau khi tiếp nhận, đồn biên phòng Cửa Đại đã cử đoàn cán bộ quân y đến kiểm tra sức khỏe.
Và chăm sóc y tế cho người nước ngoài này. Hiện sức khỏe của người bị nạn đã ổn định.
Đồn tiếp tục phối hợp với lực lượng chức năng xác minh thông tin.
Củng cố hồ sơ và hoàn chỉnh thủ tục theo quy định.
Vào chiều ngày hôm qua, đồng chí Quản Minh Cường, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai và Thiếu tướng Nguyễn Sĩ Quang.
Giám đốc Công an tỉnh đã đồng chủ trì thảo luận trao đổi về 5 dự án luật.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo trình Quốc hội khóa 15 trong năm 2024.
Các ý kiến tại hội thảo đã bày tỏ sự đồng tình về sự cần thiết xây dựng.
Ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận sự cần thiết.
Cấp bách của việc ban hành 5 dự thảo luật do Bộ Công an chủ trì soạn thảo.
Trình Quốc hội khóa 15 trong thời gian tới, gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật Công an Nhân dân, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật căn cước, luật xuất cảnh nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Các ý kiến thống nhất cho rằng.
Nội dung các dự thảo luật nói trên cơ bản hoàn chỉnh và đồng tình về sự cần thiết xây dựng.
Ban hành các dự án luật đáp ứng yêu cầu thực tiễn hiện nay.